Bộ Công Thương vừa ban hành dự thảo quyết định của Thủ tướng về chương trình thí điểm giá mua bán điện mặt trời.
Để hướng đến giá cạnh tranh, giảm giá mua điện tử từ trong giai đoạn chuyển tiếp từ cơ chế mà giá mua điện cố định sang đấu thầu.
Tính đến nay, cả nước có 8 dự án đã bổ sung quy hoạch phát triển điện lực với tổng công suất 610 MW.
Song không đủ điều kiện vận hành trước ngày 1 tháng 1 năm 2021 để được hưởng giá FIT, giá mua bán điện cố định ưu đãi.
Ngoài ra có 21 dự án với tổng công suất 1.000 MW được Thủ tướng thống nhất bổ sung quy hoạch.
Và 103 dự án đang đề nghị bổ sung quy hoạch với tổng công suất 10.000 MW.
Theo Bộ Công Thương, các dự án này đang chờ chính sách mới về điện mặt trời để tiếp tục đầu tư.
Trong chương trình thí điểm, Bộ Công Thương cho rằng các dự án điện mặt trời có giá bán điện đề xuất từ thấp đến cao.
Dưới mức giá.
Trần sẽ được lựa chọn để phát triển cho đến khi đạt tổng quy mô công suất của chương trình.
Thời gian lựa chọn dự án sẽ kéo dài từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Và hoàn thiện thủ tục thực hiện đầu tư từ năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.